Chính phủ đã đồng ý với đề xuất tại dự thảo luật bảo đảm an toàn giao thông đường bộ của Bộ Công an.
Về việc mỗi giấy phép lái xe sẽ có 12 điểm.
Theo đó, lái xe vi phạm sẽ bị trừ điểm trên giấy phép tương ứng với lỗi vi phạm.
Tuy nhiên, quy định này đang gây ra sự hiểu lầm cho nhiều lái xe.
Vậy phải hiểu như thế nào cho đúng về quy định mới này?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo dự thảo, một năm mỗi giấy phép lái xe sẽ có 12 điểm.
Khi có quyết định xử phạt, điểm sẽ bị trừ trên hệ thống dữ liệu toàn quốc.
Trong trường hợp bị trừ hết điểm, giấy phép lái xe sẽ không còn hiệu lực.
Người lái xe muốn được cấp giấy phép lái xe mới phải học và thi sát hạch như trường hợp cấp giấy phép lái xe lần đầu.
Sau ít nhất 6 tháng kể từ ngày giấy phép lái xe không còn hiệu lực.
Việc cấp lại giấy phép lái xe đang nhận được sự quan tâm của nhiều lái xe.
Bởi vì là mỗi một lần đổi bằng lái là gây rất là phiền hà.
Về vấn đề thời gian.
Tiền bạc này của nhân dân.
Mà không phải là 100-200 người.
Mà cả nước Việt Nam.
Nó rất là phức tạp.
Quy định mới này dường như đang bị nhiều người hiểu lầm.
Bởi theo như đề xuất của Bộ Công an thì đây là biện pháp quản lý hành chính.
Chứ không phải biện pháp xử phạt hành chính.
Cảnh sát giao thông chỉ cần thực hiện thao tác kiểm tra nhanh trên máy.
Sẽ biết giấy phép lái xe còn bao nhiêu điểm.
Và nếu không bị trừ hết điểm thì giấy phép lái xe sẽ được cấp lại 12 điểm.
Để áp dụng cho năm kế tiếp.
Hệ thống này chính là theo dõi liên kết giữa các lần vi phạm.
Bằng cách là cái lỗi đó theo cái xử phạt hành chính là bao nhiêu điểm.
Thì tương ứng đó trong cái hệ thống theo dõi thì anh sẽ mất bao nhiêu điểm ở giấy phép.
Cái việc này chính là tạo cho cái người tham gia giao thông biết rằng là.
Mình phải tự chấp hành tốt để bảo vệ cái điểm của mình, để mình được lái xe.
Đối với người lái xe thì một trong những vấn đề mấu.
Chốt là vấn đề chuyên môn nghiệp vụ và vấn đề ý thức.
Rồi song song với đấy chúng ta phải tiếp tục hoàn thiện.
Giáo dục trong quá trình người ta tham gia giao thông.
Đặc biệt là chúng ta phải có những hình phạt để có thể uốn nắn những hành vi sai trái.
Với quy định này, thay vì chỉ quản lý theo từng hành vi đơn lẻ như hiện nay.
Cơ quan nhà nước còn có thể theo dõi quá trình chấp hành luật của lái xe từng năm.
Quy định này là một biện pháp quản lý hành chính, không phải là một hình thức xử phạt hành chính.
Với mục đích nâng cao ý thức trách nhiệm.
Của lái xe.